Sau 5 ngày kể từ khi chính phủ ban hành nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trong đó, phân loại 4 cấp độ dịch bệnh. Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã công bố tình hình dịch bệnh ở cấp 2.
Nguy cơ trung bình, căn cứ theo quy định thích ứng an toàn dịch COVID-19 của Chính phủ và Bộ Y tế.
Cụ thể, trong văn bản công bố chính thức việc phân loại cấp 2, tỉnh Vĩnh Phúc nới lỏng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Yêu cầu người dân không tập trung quá 50 người nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện khi tham gia hoạt động thể thao ngoài trời.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ được phép hoạt động gồm điểm du lịch, di tích và danh thắng, cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Trừ karaoke và massage, sân golf, sân tập golf, dịch vụ spa chăm sóc sắc đẹp, gội đầu, kinh doanh trò chơi có thưởng cho người nước ngoài.
Người dân từ địa bàn cấp 1, 2 đến Vĩnh Phúc phải tiêm đủ liều vaccine, có chứng nhận thẻ xanh hoặc giấy chứng nhận F khỏi bệnh.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao trong nhà mở cửa nhưng không quá 30 người một ca, hoạt động biểu diễn nghệ thuật, thư viện.
Triển lãm, chiếu phim, bảo tàng và các cơ sở văn hóa khác, giải đấu thể thao cũng được hoạt động với điều kiện không quá 50% công suất.
Nhà hàng ăn uống mở cửa nhưng không quá 70% công suất, đóng cửa trước 23 giờ hàng ngày.
Cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ khác hoạt động bình thường, tuân thủ biện pháp phòng chống dịch.
Với hoạt động vận tải, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu chủ trương phương tiện phải quản lý hành khách bằng mã QR, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe buýt được hoạt động bình thường.
Xe khách tuyến cố định từ Vĩnh Phúc đến các tỉnh cấp độ 1 và 2 hoạt động bình thường, đến các tỉnh cấp độ 3 chỉ chờ không quá 50% công suất.
Số chuyến hoặc số chỗ trên xe, có giãn cách trên xe, quy định giãn cách trên xe không áp dụng với xe giường nằm, tạm dừng xe khách chạy đến tỉnh cấp độ 4.
Xe khách đi qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nếu từ tỉnh cấp 1, cấp 2 được phép dừng đỗ đón trả khách, xe từ tỉnh cấp độ 3 và 4 không được dừng đón khách.
Vận tải hành khách đường thủy nội địa từ Vĩnh Phúc đến địa phương khác cũng tương tự với xe khách.
Vĩnh Phúc vẫn duy trì cách ly tập trung 14 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi cư trú 14 ngày với người về từ vùng dịch cấp độ 3, 4, xét nghiệm 3 lần.
Tuy nhiên, văn bản nêu rõ việc cách ly tập trung cần được cá nhân thuộc diện cách ly đồng ý.
Các dịch vụ vẫn tạm ngừng gồm lễ hội, karaoke, vũ trường, quán bar, massage, quán internet, trò chơi điện tử.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được ý kiến của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.